Khánh Hòa cấp 3. Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển. Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Ở khu vực giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa, có gió mạnh cấp 8, cấp 11.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 14, giật cấp 17, sóng biển cao từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Từ đêm nay ngày 18 tháng 12, ở vùng biển ngoài khơi Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa, bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn.
Có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8, từ ngày mai tăng lên cấp 9, cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội. Ở vùng biển ven bờ có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Từ ngày mai tăng lên cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động dữ dội.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền từ đêm nay ngày 18 tháng 12 đến ngày 20 tháng 12 trên đất liền các tỉnh.
Thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Khánh Hòa có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Trên đất liền các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng ven biển có nơi cấp 8, giật cấp 9.
Cảnh báo mưa lớn, từ đêm nay ngày 18 tháng 12 đến hết ngày 19 tháng 12, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế.
Đến Khánh Hòa sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm trên một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và vùng ngập úng cục bộ tại các vùng trũng, thấp ven sông.
Trước khi bão Rai đổ bộ, các tàu cá đánh bắt xa bờ đã nhanh chóng di chuyển vào cảng Hòn Trớ, xã Phước Đồng.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa để bán hải sản và tìm nơi tránh bão.
Trong ngày 18 tháng 12, hàng trăm tàu cá đánh bắt xa bờ đã di chuyển vào cảng Hòn Rớ, xã Phước Đông để bán hải sản và trú ẩn.
Ban quản lý cảng cá Hòn Trớ cho biết, để chủ động phòng chống bão số 9.
Ban quản lý đã xây dựng các kế hoạch để điều phối cho các ghe tàu trong và ngoài tỉnh neo đậu tránh trú bão số 9.
Tính đến sáng ngày 18 tháng 12, đã có 280 ghe tàu vào trú ẩn ở cảng Hòn Rớ.
Sau khi vào Biển Đông, bão Rai vẫn giữ cường độ rất mạnh, bởi vậy người dân tuyệt đối không được.
Quan cần lên các phương án để bảo vệ tính mạng và tài sản.
Ngày 19 đến ngày 20 tháng 12, các sân bay Phù Cát, Chu Lai, Đà Nẵng, Phú Bài dự báo chịu ảnh hưởng hoàn lưu bão gần.
Gió mạnh cấp 7, cấp 9 và có thể có mưa to.
Cụ thể, Vietnam Airlines hủy các chuyến bay đến đi từ Quảng Nam, Quy Nhơn và Tuy Hòa.
ngày 19 tháng 12 sẽ bị hoãn.
Đại diện Vietnam Airlines cho biết hãng sẽ triển khai lịch bay bù trong những ngày tới và thực hiện các công tác hỗ trợ liên quan.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam đã có.
Công điện gửi đến các cơ quan, đơn vị liên quan chủ động ứng phó với bão số 9.
Nhà chức hàng không nhận định trong các ngày 18 đến ngày 21 tháng 12.
Các đường hàng không trên biển thuộc phân khu 1 5 FIR Hồ Chí Minh, vùng thông báo bay Hồ Chí Minh.
Phân khu 4 FIR Hà Nội, vùng thông báo bay Hà Nội bị ảnh hưởng gió rất mạnh.
Gió xoáy, mây phát triển mạnh trong bán kính ảnh hưởng của bão.
Trong các ngày 19 và ngày 20 tháng 12, sân bay Phù Cát, Chu Lai, Đà Nẵng, Phú Bài.
Dự báo ảnh hưởng hoàn lưu bão gần.
Gió mạnh cấp 7, cấp 9 và có thể có mưa to.
Ngoài ra, khu vực miền Trung và Tây Nguyên cần đề phòng khả năng bão diễn biến bất thường.
So với dự báo về di chuyển và cường độ.
Như vậy, người dân cần nắm rõ các chuyến bay bị hủy để lên các phương án khác.
Không ảnh hưởng đến công việc của bản thân.
Sau khi nghe ngành chức năng kêu gọi tránh bão số 9.
Hàng ngàn tàu cá của tỉnh Quảng Ngãi đã hối hả quay vào bờ tìm nơi trú ẩn.
Sáng ngày 18 tháng 12, tại cửa biển Sa Kỳ, Quảng Ngãi.
Hàng chục tàu cá liên tiếp vào cảng cá để trú bão số 9.
Trong số này có rất nhiều tàu đánh bắt ở quần đảo Hoàng Sa đã kịp thời về bờ.
Ngoài tàu cá của người dân, tàu cá của các đơn vị doanh nghiệp ngoài tỉnh.
Khi đi ngang vùng biển Quảng Ngãi cũng vào trú bão tại cảng Sa Kỳ.
Theo trạm kiểm soát biên phòng Sa Kỳ, lực lượng bộ đội biên phòng tại đây.
Đã kêu gọi hơn 1.000 tàu cá vào trú ẩn, đồng thời liên lạc, thông tin hướng di chuyển.
Của bão số 9 cho những tàu thuyền chưa kịp vào bờ.
Thiếu tá Lâm Văn Viễn, đồn trưởng đồn biên phòng cửa khẩu cảng Sa Kỳ cho biết.
Ngoài việc đã kêu gọi được 100% phương tiện trong khu vực quản lý.
Đơn vị còn hướng dẫn ngư dân neo đậu tàu thuyền đảm bảo an toàn.
Tạo luôn thông thoáng để các phương tiện trong và ngoài tỉnh vào trú tránh bão số 9.
Từ chiều ngày 17 tháng 12, khi tỉnh Quảng Ngãi có công văn kêu gọi tàu thuyền vào trú bão.
Và không cho ngư dân ra khơi, bộ đội biên phòng đã đi tuần tra các cửa sông.
Cửa Lạch nhắc nhở ngư dân sắp xếp tàu thuyền trật tự, không neo đậu trên sông.
Và khu vực đã khuyến cáo không được phép.
Hiện nay các đài canh tìm kiếm cứu nạn của Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi.
Tiếp tục phối hợp với đài canh cộng đồng, duy trì liên lạc với ngư dân đang còn trên biển.
Và cập nhật liên tục thông tin diễn biến của bão số 9.
Đến nay có khoảng 5.400 tàu cá với hơn 33.660 ngư dân đã vào các cửa biển.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, neo đậu tránh bão số 9.
Khi vào cảng neo đậu, ngư dân bán ngay hải sản và neo đậu tàu thuyền.
Thu dọn lưới cụ đưa lên bờ để tránh thiệt hại do bão gây ra.
Để tránh lặp lại kịch bản xấu như đợt lũ vừa qua tại Bình Định, Phú Yên.
Người dân cần chủ động lên các phương án phòng chống tránh bão hợp lý để bảo vệ tính mạng và tài sản.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới về cơn bão.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.